Chiến dịch quân sự của Nga đã bị gián đoạn và trật bánh trước sức kháng cự của Ukraine.
Trong bối cảnh cuộc xung đột giữa hai bên đang bước sang giai đoạn mới.
Lực lượng Nga vẫn giữ được ưu thế đáng kể về quân số, nhưng không áp đảo.
Các nhóm thiết giáp của Moscow đã phải vật lộn với vũ khí chống tăng.
Do phương Tây cung cấp và máy bay không người lái do Thổ Nhĩ Kỳ sản xuất.
Trong khi đó, hệ thống phòng không của Ukraine đang được tăng cường.
Bởi hàng nghìn tên lửa Stinger do Mỹ sản xuất.
Vấn đề về hậu cần, chiến thuật đáng ngờ và ngày càng có nhiều bằng chứng.
Về tinh thần yếu kém của các nhóm tác chiến cấp tiểu đoàn Nga.
Đã giúp quân đội Ukraine ngăn cản những bước tiến của Moscow.
Ở một số khu vực và bắt đầu kháng cự.
Theo phân tích của CNN, cuộc xung đột ở Ukraine có thể đang chuyển sang một giai đoạn mới.
Một cuộc chiến tiêu hao, trong đó Nga có thể mất nhiều khu vực hơn những gì họ giành được.
Cũng như gặp một số vấn đề lớn về đường tiếp tế.
Trong khi đó, Nga cũng tỏ rõ việc chuyển hướng khi tuyên bố tập trung vào Donbass.
Sau đó là việc giảm hoạt động quân sự ở Kiev, thành phố Chernihiv.
Có những dấu hiệu cho thấy quân đội Nga đang cố gắng bù đắp tổn thất.
Và các khó khăn bằng việc sử dụng nhiều hơn các lực lượng tên lửa và hỏa lực gián tiếp từ pháo binh.
Trong 2 tuần qua, các cuộc tấn công bằng tên lửa của Nga ngày càng gia tăng.
Từ Lviv ở phía Tây cho đến Zhytomyr ở miền Trung và Mykolaiv ở miền Nam.
Mục tiêu chính là bãi chứa nhiên liệu, kho quân sự và sân bay ở Ukraine.
Tuy nhiên, ngày 25 tháng 3.
Thư ký Hội đồng Quốc phòng và An ninh Quốc gia Ukraine cho biết.
Chúng tôi đang tiến hành cuộc phản công ở một số khu vực và cuộc phản công này hoàn toàn có hiệu quả.
Sự chống trả diễn ra hạn chế nhưng tập trung.
Bao gồm nhiều mặt trận ở miền Nam, miền Trung và phía đông bắc Ukraine.
Trong đánh giá mới nhất, Viện Nghiên cứu Chiến tranh cho biết.
Chúng diễn ra thận trọng và hiệu quả.
Cho phép các lực lượng Ukraine giành lại các khu vực nhỏ của vùng quan trọng mà không cần phải cố gắng quá sức.
Thành phố Kherson đang do Nga kiểm soát có lẽ là mục tiêu tham vọng nhất.
Sau khi chống lại các nỗ lực nhằm chiếm Mykolaiv của lực lượng Nga.
Ukraine đã tiến hành nhiều cuộc tấn công tên lửa nhằm vào sân bay Kherson.
Và kiểm soát được khu vực ở phía bắc thành phố.
Hôm 27 tháng 3, một đám đông đã xuống đường ở phía đông Kherson để phản đối sự kiểm soát của Nga.
Một nhà báo địa phương cho biết lực lượng Nga vẫn kiểm soát khu vực này.
Tuy nhiên, đây là khu vực có vai trò quan trọng vì nằm gần một cây cầu nối Kherson.
Với các điểm phía đông.
Ở phía đông bắc Ukraine, các đơn vị nước này cũng đã giành quyền kiểm soát lãnh thổ.
Gần với biên giới Nga, xung quanh các thành phố Kharkiv và Sumy.
Kharkiv, chỉ cách biên giới Nga 30 km, đã bị tấn công gần như liên tục.
Kể từ ngày đầu tiên của chiến dịch quân sự, nhưng vẫn nằm trong tầm kiểm soát của Kiev.
Các lực lượng Ukraine dường như đã chiếm tại một số khu vực xa xôi.
Người đứng đầu chính quyền Kharkiv, hôm 26 tháng 3 đã tuyên bố.
Một số khu định cư đã được giải phóng ở phía đông thành phố.
Lực lượng Nga tiếp tục nỗ lực nhằm kiểm soát Izium ở phía nam Kharkiv.
Nhưng đã vấp phải sự kháng cự của phía Ukraine.
Một quan chức địa phương hôm 27 tháng 3 cho biết, hiện tại tình hình ở Izium rất phức tạp.
Giao tranh ác liệt vẫn tiếp diễn.
Trong vài ngày qua, phía đông Kiev đã chứng kiến những bước tiến của Ukraine.
Ở một số khu vực nông thôn, cách thủ đô khoảng 70 km.
Nếu điều này được duy trì, chúng có thể gây ra một số khó khăn cho quân đội Nga.
Như làm gián đoạn chuỗi tiếp tế.
Tuy nhiên, thành phố Chernihiv ở phía bắc.
Kiev vẫn đang bị bao vây bởi lực lượng Nga.
Quân đội Moscow cũng đang tiến vào thành phố gần đó vào cuối tuần qua.
Phía Nga vẫn có thể bao vây vùng ngoại ô Kiev từ phía Bắc.
Nga chuyển đổi chiến lược.
Khi chiến dịch trên bộ của Nga bị chững lại, giới chức Moscow đã khẳng định việc bao vây các thành phố của Ukraine.
Phục vụ mục tiêu kìm hãm lực lượng Kiev và ngăn họ tập trung vào khu vực ly khai ở Donbass.
Cục trưởng Cục Tác chiến Bộ Tổng tham mưu các lực lượng vũ trang Liên bang Nga hôm 25 tháng 3 cho biết.
Việc thu hẹp tiềm lực quân sự của Ukraine giúp Moscow tập trung vào việc giải phóng vùng Donbass.
Ông nhấn mạnh, những mục tiêu chính trong giai đoạn đầu chiến dịch nhìn chung đã hoàn thành.
Ông này cũng cho biết dù quân đội Nga không loại trừ khả năng tiến quân vào những thành phố lớn tại Ukraine.
Việc chiếm giữ các thành phố này không phải là mục tiêu chính của Moscow.
Tuy nhiên, ông cũng đề cập đến một mục tiêu tham vọng hơn của Tổng thống Putin, bao gồm việc phi quân sự hóa Ukraine.
Bộ Chỉ huy lực lượng vũ trang Ukraine cho biết các đơn vị Nga đang tổ chức lại và củng cố để bù đắp những tổn thất trong chiến đấu.
Các bằng chứng hiện có cho thấy lực lượng Nga đang tiến về phía ngoài rìa Donbass.
Tuy nhiên, một phần lớn của những lực lượng đó đã bị kìm chân khi bao vây thành phố Mariupol.
Tuy nhiên, có nhiều bằng chứng cho thấy giai đoạn thứ hai tàn khốc hơn có thể sắp bắt đầu ở Ukraine.
Giữa lúc Nga cố gắng thúc đẩy chiến dịch quân sự khi tăng gấp đôi việc sử dụng tên lửa hành trình và tên lửa đạn đạo.
Dù từ chối thiết lập vùng cấm bay, phương Tây đang viện trợ hàng loạt các thiết bị hiện đại cho Ukraine.
Để củng cố sức mạnh quân sự của nước này trước những đòn tấn công của Nga.
Các đồng minh phương Tây từ chối bố trí quân đội trên bộ và thiết lập vùng cấm bay ở Ukraine.
Nhưng cố gắng hỗ trợ thiết bị, vũ khí và vật tư quân sự khác cho nước này.
Ban đầu, viện trợ của phương Tây mang tính thận trọng với mũ bảo hiểm và áo giáp.
Giờ đây, họ đã gửi cho Ukraine cả máy bay không người lái, có thể tiêu diệt xe tăng và pháo từ khoảng cách xa tới 80 km.
Thổ Nhĩ Kỳ hỗ trợ cho Ukraine máy bay không người lái TB2.
Loại máy bay không người lái do Thổ Nhĩ Kỳ sản xuất thường xuyên xuất hiện từ những ngày đầu giao tranh nổ ra.
Ukraine đã thực hiện một số cuộc tấn công thành công chống lại xe tăng và xe bọc thép của Nga.
Thiết bị này trở nên kém hiệu quả hơn sau khi Nga thiết lập hệ thống phòng không.
Thổ Nhĩ Kỳ bắt đầu bán máy bay không người lái TB2 cho Ukraine vào năm 2019.
Các quan chức Thổ Nhĩ Kỳ từ chối tiết lộ số lượng máy bay, nhưng ước tính cho thấy Ukraine có tới 50 máy bay TB.
Aaron Stein, giám đốc nghiên cứu tại Viện Nghiên cứu Chính sách Đối ngoại Mỹ, mô tả thiết bị này là Toyota Corolla của máy bay không người lái.
Nó có thể làm được khoảng 80% những gì một chiếc xe thể thao cao cấp làm được.
Vì vậy, ngay cả với một đội quân được trang bị toàn đồ cao cấp như Mỹ chẳng hạn.
Việc sử dụng những thiết bị rẻ, uy tín để tấn công lại một lực lượng vượt trội vẫn có giá trị.
Bên cạnh đó, trong gói viện trợ quân sự chưa từng có mà Mỹ gửi cho Ukraine, bao gồm 100 máy bay không người lái.
Theo các quan chức, đây là loại Switchblade hay còn gọi là máy bay không người lái kamikaze, có phát nổ khi va chạm.
Switchblade được gấp lại thành bệ phóng súng cối hạng nhẹ, mẫu nhỏ nhất có thể, nằm gọn trong ba lô.
Khi bắn, cánh của Switchblade sẽ mở ra và bay thẳng vào mục tiêu để kích nổ đầu đạn nhỏ.
Phiên bản mạnh nhất di chuyển với tốc độ là 115 km trên giờ và hoạt động trong phạm vi khoảng 80 km.
Phiên bản nhẹ hơn có phạm vi hoạt động là khoảng 10 km.
Theo ABC News, Switchblade 300 dài chưa đầy 70 cm và chỉ nặng 2,2 kg, bay tối đa trong 15 phút.
Trong khi đó, Switchblade 600 có hiệu quả chống lại các mục tiêu bọc thép và bay trong hơn 40 phút, nhưng nặng tới 22 kg.
Cùng với đó, trong gói viện trợ mới nhất, Mỹ cam kết gửi thêm 800 hệ thống phòng không Stinger.
Bên cạnh số lượng là 600 hệ thống đã hứa hẹn trước đó.
FIM-92 Stinger là hệ thống phòng không di động, hay còn gọi là Manpads, thường được sử dụng bởi lực lượng mặt đất.
Nhưng cũng có thể dùng từ máy bay trực thăng.
Với đặc tính dễ mang vác và vận hành, tên lửa Stinger giúp chống lại các mục tiêu nhỏ.
Chẳng hạn như máy bay không người lái, tên lửa hành trình và trực thăng trinh sát hạng nhẹ cho các lực lượng cơ động cao.
Tên lửa Stinger phiên bản mới nhất có thể bắn trúng mục tiêu ở độ cao là 3.
500 m với tầm bắn khoảng 8 km.
Stinger được đưa vào trang bị cho quân đội Mỹ từ năm 1981 và hiện có trong trang bị của các lực lượng vũ trang 30 quốc gia.
Vũ khí này đã chứng minh khả năng chiến đấu trong 4 cuộc xung đột lớn và nhiều xung đột tại khu vực như quần đảo.
Ngoài ra, Javelin là hệ thống tên lửa chống tăng sử dụng ảnh nhiệt để tìm mục tiêu. Cũng.
Nằm trong gói viện trợ mới nhất của Mỹ, bao gồm 2.000 tên lửa loại này.
Được trang bị hai đầu đạn nổ, Javelin có thể xuyên thủng các loại xe tăng tinh vi nhất trên thế giới và đặc biệt là xe tăng T-90 của Nga.
Đây là loại xe tăng có lớp giáp riêng, chống lại quả đạn để làm giảm, thậm chí là ngăn nó xuyên thủng xe tăng.
Đầu đạn thứ nhất của Javelin phát nổ khi tiếp xúc với xe tăng và sau đó nó phóng ra đầu đạn thứ hai, mạnh hơn và xuyên qua lớp giáp.
Javelin có thể được bắn từ bệ phóng vác vai hoặc từ mặt đất, với tầm bắn hiệu quả lên đến 2.500 mét.
Javelin được sử dụng ở chế độ tấn công trực tiếp để tiêu diệt mục tiêu hoặc bắn lên cao để hạ máy bay tầm thấp như trực thăng.
Bên cạnh đó, trong tấn công gián tiếp, Javelin sẽ bay lên độ cao khoảng 160 m và sau đó rơi thẳng đứng xuống mục tiêu.
Một loại vũ khí khác mà Ukraine được hỗ trợ đó chính là vũ khí chống tăng di động.
Nhà Trắng cho biết họ đang gửi 6.000 vũ khí chống tăng di động AT-4.
Đây là vũ khí cỡ nòng 84 mm do Thụy Điển sản xuất.
Vũ khí này có tầm ngắm bắn là 500 m.
Người sử dụng không cần được đào tạo quá chuyên nghiệp với loại vũ khí này, nhưng AT4 chỉ có thể dùng một lần.
Các nước châu Âu đang cung cấp hàng nghìn vũ khí chống tăng cho Ukraine.
Đức cam kết gửi 1.000 vũ khí chống tăng, Na Uy là 2.000 và Thụy Điển đã giao 5.000 chiếc.
Một loại vũ khí khác đó là tên lửa vũ khí chống tăng hạng nhẹ và tên lửa phòng không Starstreak.
Vương quốc Anh đã gửi 3.615 vũ khí chống tăng hạng nhẹ, tầm ngắn thế hệ tiếp theo do Anh và Thụy Điển sản xuất.
Tên lửa NLAW tới Ukraine, tên lửa chỉ nặng 15,2 kg và dài hơn 1 mét, giúp bộ binh dễ dàng sử dụng.
Chúng có tầm bắn tối đa là 800 mét.
Mỹ đã cam kết gửi 1.000 vũ khí chống giáp hạng nhẹ.
Trong khi đó, Bộ trưởng Quốc phòng Anh đã hứa cung cấp vũ khí phòng không tốc độ cao Starstreak cho Ukraine.
Vũ khí do Belfast sản xuất được biết đến là loại tên lửa đất.
Đối không tầm ngắn nhanh nhất.
Chúng tăng tốc sau khi phóng và gồm 3 bom chùm được dẫn đường băng laser để tăng cơ hội bắn trúng mục tiêu.
Ba Lan đề xuất cho phép tất cả các máy bay chiến đấu MiG-29 của họ.
Loại máy bay quen thuộc với phi công Ukraine, chuyển giao qua căn cứ không quân của Mỹ ở Đức.
Mỹ đã bác bỏ kế hoạch này.
Tuy nhiên, Washington đã điều các máy bay khác từ thời Liên Xô tới Ukraine dưới.